Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang vừa phối hợp bắt vụ vận chuyển gần 3.000 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc tại một ngôi nhà bỏ không trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Tối ngày 3 tháng 4, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, lực lượng phối hợp phát hiện bốn đối tượng đang mang vác nhiều bao hàng từ bờ kênh Vĩnh Tế lên nhà dân có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra. Phát hiện thấy lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại toàn bộ tăng vật trong nhà, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra căn nhà đối tượng để tăng vật, phát hiện 14 bọc ni lông chứa 2.990 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 90 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng, Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh, đều trú tỉnh Hà Tĩnh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Ngày 23 tháng 3, hàng